Cách đây 70 năm, ngày 11 tháng 6 năm 1948, tại bản Là Nọn, xã Phú Bình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Chính thức phát động phong trào thi đua yêu nước trong toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Trong 70 năm qua, lời kêu gọi thi đua ái quốc của người vẫn luôn vẹn nguyên giá trị.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, phong trào thi đua yêu nước của nhân dân ta đã thực hiện thành công các nhiệm vụ cách mạng.
Đưa tới những thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày hôm nay.
Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Đó là lời huấn thị của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong bài phát biểu khai mạc Đại hội các chiến sĩ thi đua và cán bộ gương mẫu toàn quốc.
Ngày 1 tháng 5 năm 1952, sau 4 năm phát động phong trào thi đua ái quốc.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Bác, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã đoàn kết một lòng.
Hết sức mình tham gia kháng chiến và kiến quốc thành công.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thế Thắng, vào năm 1948, trong bộn bề công việc.
Giữa lúc mà cuộc kháng chiến đang có rất là nhiều gay go và quyết liệt.
Thì Hồ Chí Minh đã ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Vậy trong bối cảnh đó, lời thi đua ái quốc có ý nghĩa như thế nào?
Chủ tịch Hồ Chí Minh có sáng kiến cần phải phát động phong trào thi đua ái quốc trong cả nước.
Để thúc đẩy cho kháng chiến kiến quốc.